Thưa quý vị, vừa mới được ra đời, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã ở vào tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Vận mệnh của Tổ quốc, nền độc lập của dân tộc vừa mới giành được đang lâm nguy. Vì vậy, ngày 3 tháng 9 năm 1945, trong phiên họp đầu tiên của chính phủ,
Quốc hội khóa I, Quốc hội đã bầu ra ban dự thảo hiến pháp để tiếp tục nghiên cứu dự thảo hiến pháp và trình cho ban thường trực, sau đó là Quốc hội.
Căn cứ vào bản dự án của Chính phủ và đối chiếu với bản dự thảo của Ủy ban Kiến quốc, tập hợp những kiến nghị phong phú của toàn dân và tham khảo kinh nghiệm soạn hiến pháp của các nước ở châu Á, châu Âu, Ban dự thảo hiến pháp của Quốc hội đã soạn thảo một dự án hiến pháp để trình Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa I, từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 9 tháng 11 năm.
1946, lần đầu tiên Quốc hội Việt Nam thực hiện quyền lập hiến.
Sau nhiều ngày thảo luận, đóng góp, sửa đổi, bổ sung cho từng điều cụ thể, ngày 9 tháng 11 năm 1900.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua hiến pháp của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa với sự nhất trí của 240 trên 242 đại biểu dự họp.
Hiến pháp 1946 gồm có lời nói đầu, 7 chương và 70 điều, với ba nguyên tắc cơ bản, đó là đoàn kết toàn dân.
Không phân biệt giống nòi, gái trai, giai cấp, tôn giáo, bảo đảm các quyền lợi dân chủ, thực hiện chính quyền mạnh mẽ và sáng suốt của nhân dân.
Đánh giá về ý nghĩa của việc ban hành bản hiến pháp đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói, bản hiến pháp đầu tiên trong lịch sử nước nhà là một vết tích lịch sử hiến pháp đầu tiên trong cõi Á Đông.
Hiến pháp đó tuyên bố với thế giới nước Việt Nam đã độc lập.
Hiến pháp đó tuyên bố với thế giới biết dân tộc Việt Nam đã có đủ.
Mọi quyền tự do, phụ nữ Việt Nam đã được đứng ngang hàng với đàn ông để được hưởng chung mọi quyền tự do của một công dân.
Hiến pháp đó đã nêu một tinh thần đoàn kết chặt chẽ giữa các dân tộc Việt Nam và một tinh thần liêm khiết, công bình của các giai cấp.
Hiến pháp năm 1946 đã đánh dấu thắng lợi lịch sử đã giành được trong cách mạng tháng 8.
Xác lập nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, phát triển cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân, phục vụ cuộc kháng chiến chống Pháp.
Mục tiêu chiến lược của hiến pháp là hoàn thành.
Độc lập dân tộc, xây dựng và phát huy dân chủ nhân dân, chuẩn bị tiến lên làm cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Những mục tiêu đó đã được ghi thành văn với các điều kiện bảo đảm thực hiện nền dân chủ theo xu thế tiến bộ của thời đại mới.
Kế thừa và phát triển truyền thống chủ nghĩa dân tộc là một động lực lớn của đất nước.
Cổ vũ và động viên nhân dân ta trong sự nghiệp kháng chiến và kiến quốc sau đó.